Kính chào quý vị.
Rủ nhau vào khu vực vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã chống trả lại lực lượng kiểm lâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 6 đối tượng trú tại hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh đối với.
Trương Văn Danh, 35 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để xử lý sau.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao.
Dao, đèn pin, bình xịt hơi cay, rồi thuê Trương Văn Danh điều khiển xuồng.
Chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia Cát Tiên săn bắt động vật.
Sau khi săn bắt, trên đường về, nhóm đối tượng gặp lực lượng kiểm lâm nên đã bỏ chạy.
Khi Đinh Văn Hùng bị một cán bộ kiểm lâm khống chế, Lâm Anh Tuấn đã dùng bình xịt hơi cay.
Xịt vào lực lượng kiểm lâm, còn các đối tượng khác dùng dao lao tới chém lực lượng kiểm lâm.
Rồi bỏ chạy. Hậu quả ba kiểm lâm viên bị thương.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên.
Đã làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đòi tiền hộ bạn gái quen trên mạng không được nên giữa nhóm của Nguyễn Thành Vinh.
Và nhóm của Huỳnh Nguyễn Anh Tú đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát cung cấp để truy tố 15 bị can trú tại thành phố Cần Thơ.
Và tỉnh Hậu Giang về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngày 13 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Thành Vinh nhắn tin cho Huỳnh Nguyễn Anh Tú.
Đòi số tiền 500.000 đồng hộ bạn gái mà Vinh quen trên mạng xã hội.
Nhưng Tú không đồng ý trả. Sau đó giữa Tú và Vinh xảy ra mâu thuẫn.
Thách thức và hẹn đánh nhau tại nhà của Tú.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Vinh cùng chục đối tượng kéo đến điểm hẹn.
Còn Tú cũng tập hợp gần chục đối tượng đợi sẵn.
Sau đó các đối tượng dùng bom xăng, vỏ chai bia, dao tự chế đuổi đánh nhau.
Sau khi củng cố hồ sơ, công an huyện Châu Thành khởi tố Vinh, Tú cùng 13 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng, trong đó tạm giam 7 người.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với số còn lại.
Sau hơn 3 tháng xác lập chuyên án để đấu tranh triệt phá đường dây mua bán.
Tàng trữ các loại vũ khí quân dụng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ ba đối tượng liên quan, thu giữ 14 khẩu súng các loại, hơn 420 viên đạn.
Cùng một số linh kiện như báng súng, hộp tiếp đạn, vỏ đạn.
Theo điều tra ban đầu, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Biên Hòa xảy ra một số vụ các nhóm thanh thiếu niên.
Dùng súng công cụ hỗ trợ để giải quyết mâu thuẫn.
Qua xác minh, các loại súng này đều do một nhóm đối tượng có tiền án tiền sự cung cấp.
Sau một thời gian tích cực điều tra xác minh, công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Hoàng Viết Tới, Nguyễn Quang Cường và Bùi Vũ Nhật Huy cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ các loại vũ khí quân dụng.
Qua điều tra, cơ quan điều tra xác định Hoàng Viết Tới là đối tượng có một tiền án.
Và thường có mối quan hệ với các đối tượng ma túy trên địa bàn.
Trong đó có Nguyễn Quang Cường là đối tượng có hiểu biết về súng, cách lắp ráp các loại súng.
Các đối tượng này đã phối hợp với nhau để chế tạo, mua bán các loại súng ra thị trường. Tôi lên trên mạng thấy.
Để phòng thân, súng tôi chưa sử dụng, chưa bắn ai cả. Để thực hiện hành vi, các đối tượng này mua thiết bị mang về nhà của Cường.
Để lắp ráp các loại súng bắn đạn trì, đạn hơi và sửa chữa các loại súng quân dụng khác.
Số súng này sau đó được giao lại cho Tới và Huy cung cấp cho các đối tượng khác để làm công cụ gây án.
Khám xét nhà các đối tượng, kết quả thu giữ 14 khẩu súng các loại, hơn 420 viên đạn các loại.
Cùng một số thiết bị như báng súng, hộp tiếp đạn, vỏ đạn.
Cơ quan chức năng cũng thu giữ nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng và.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng đã thu giữ 26 viên nghi là ma túy tổng hợp.
những loại án đặc biệt nghiêm trọng dẫn đến chết người hậu quả rất nghiêm trọng cho xã hội
Sự, những đối tượng phạm tội thì sẽ gây ra những cái loại án đặc biệt nghiêm trọng dẫn đến chết người, hậu quả rất nghiêm trọng cho xã hội. Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục đẩy mạnh tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Đẩy mạnh xác minh, điều tra đối tượng mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Để phòng ngừa đấu tranh, xử lý nghiêm có hiệu quả hơn nữa với các loại tội phạm này.
Được người quen tin tưởng nhờ mang xe đi đăng kiểm nhưng lại lừa bán để chiếm đoạt gần 600 triệu đồng.
Đối tượng Đặng Thanh Dũng, 40 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, đang bị truy xét về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, thông qua người quen giới thiệu, bị hại gặp Dũng và thỏa thuận giao dịch mua bán 6 xe ô tô đã qua sử dụng.
Tại địa điểm giao dịch, Dũng mang hai xe ô tô loại 16 chỗ cùng với giấy tờ đăng ký đăng kiểm để làm tin đến giao cho bị hại.
Sau khi bàn bạc trong 2 ngày, trong ngày 24 tháng 3.
Bị hại lại tiếp tục chuyển tiền nhiều lần đến số tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp với tổng số tiền là 560 triệu đồng.
Nhận được tiền, Dũng rời đi và hứa hẹn sẽ lấy thêm 4 chiếc xe ô tô còn lại đến giao, nhưng thực chất là đi trốn.
Qua tìm hiểu, bị hại biết mình bị lừa.
Hai xe ô tô đã nhận là tài sản của một công ty mà nhân viên đã nhờ Dũng đem đi đăng kiểm lại.
Tại cơ quan công an, Dũng thừa nhận số tiền chiếm đoạt được đã tiêu xài hết.
Muốn có tiền tiêu xài, hai đối tượng đã đội tóc giả, bịt khẩu trang, lẻn vào các trường học ở thành phố Đà Lạt để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ Võ Xuân Bình trú tại huyện Lâm Hà và Võ Nguyễn Bảo Duy trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Võ Xuân Bình khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã đột nhập vào trường tiểu học Trần Bình Trọng, phường 5 thành phố Đà Lạt và trường mầm non 10, phường 10 thành phố Đà Lạt vào đêm ngày 22 và 23 tháng 3, lấy đi hai máy tính xách tay và hơn 20 triệu đồng tiền mặt.
Trước đó vào ngày 21 tháng 1, Võ Xuân Bình còn rủ Võ Nguyễn Bảo Duy đột nhập vào nhà một người dân lấy trộm một máy tính xách tay và một máy tính bảng Samsung.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tạm giữ Võ Xuân Bình và Võ Nguyễn Bảo Duy để điều tra mở rộng.
Từng có 3 tiền án đều về tội trộm cắp tài sản nhưng mới ra tù được mấy tháng do không có tiền tiêu xài nên Nguyễn Tuấn Đạt lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Đối tượng này là thủ phạm gây ra hàng chục vụ đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh liên tiếp xảy ra hàng chục vụ đập kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Ngay sau khi nắm bắt được sự việc, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an thành phố Hạ Long, Cẩm Phả tiến hành thu thập thông tin, dấu vết tại hiện trường, căn cứ dữ liệu trích xuất từ camera tại hiện trường.
Đơn vị đã thành lập nhiều tổ công tác tiến hành rà soát toàn bộ đối với số đối tượng nghi vấn trên địa bàn Hạ Long, Cẩm Phả và các tỉnh thành lân cận.
Vào lúc 23 h ngày 15 tháng 3, tại ngã tư Quán Toan thuộc phường Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, tổ công tác thuộc đội chống tệ nạn xã hội và mua bán người, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ Nguyễn Tuấn Đạt, trú thành phố Hải Phòng, là thủ phạm của các vụ trộm cắp trên.
Trong thời gian từ ngày 5 tháng 3 đến 12 tháng 3 năm 2023, Nguyễn Tuấn Đạt đã đập vỡ kính 9 xe ô tô tại thành phố Hạ Long để trộm cắp 90 triệu đồng.
Riêng trong ngày 13 tháng 3, đối tượng này đã đập vỡ 6 cửa kính.